Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình, đơn vị này vừa ứng cứu và tiếp nhận 6 ngư dân gặp nạn trên vùng biển Quảng Bình vào bờ an toàn.
Theo đó, lúc 4 giờ sáng ngày 27 tháng 9, tàu cá gồm 6 thuyền viên do ông Đậu Ngọc Phương sinh năm một nghìn chín.
Trú tại xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình làm chủ tàu bị chìm cách cửa Ròn khoảng 70 hải lý.
Tất cả số thuyền viên trên tàu lúc đó được tàu cá do ông Nguyễn Mạnh Linh cùng ngụ ở xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Cứu nạn kịp thời và đưa lên tàu an toàn. Hiện đồn biên phòng Ròn phối hợp với cơ quan chức năng, chính quyền địa phương và gia đình tàu gặp nạn.
Tiến hành làm các thủ tục cần thiết bàn giao 6 thuyền viên.